Vào chiều ngày hôm qua, tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Công an tp Hà Nội thông tin tiến độ điều tra một số cán bộ của CDC Hà Nội liên quan đến vụ Việt Á.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Ông Trương Quang Việt, Giám đốc CDC Hà Nội và bà Lê Thị Bích Tuyến.
Trưởng phòng tài chính kế toán đã nhận 1,1 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Hai bị can trên đã đưa ra các thông số kỹ thuật kit test của công ty Việt Á.
Giúp cho công ty này trúng thầu hai dự án cung cấp kit test, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Liên quan đến công ty Việt Á, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 3 vụ án.
Gồm một vụ liên quan CDC Hà Nội, một vụ liên quan Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Một vụ liên quan bệnh viện Đa khoa Ba Vì.